Từ sự nỗ lực dương mình của một dùng đất giống còn nhiều khó khăn nhưng có thể vượt lên đáp ứng đủ điều kiện của một thị tứ dùng biên.
Nên ngày 24 tháng 8 năm 2009, huyện Tân Châu chính thức được chính phủ thành lập thành thị xã.
Được thành lập thành thị xã là một niềm vui lớn, đã đáp ứng được nguyện vọng và lòng mong mỏi của đảng bộ chính quyền và nhân dân Tân Châu.
Đồng thời từ đây, thị xã trẻ Tân Châu lại càng khát khao, mong muốn khai thác hiệu quả nhất.
Những tiềm năng lợi thế cũng như mong muốn thúc đẩy kinh tế phát triển theo hướng bền dững và toàn diện hơn.
Cái xuất phát điểm của khi thực hiện nghị quyết 08 của tỉnh là cái rất là thấp, phải nói là rất thấp so với một cái thị xã.
Cái cơ sở hạ tầng cho cái đô thị thì nó còn chưa đáp ứng được một phần của phát triển của thị xã và chưa tương xứng với kinh tế biên mậu.
Do đó mà nó đòi hỏi phải có một cái.
Đột phá, làm sao phải đẩy mạnh cái phát triển hạ tầng kỹ thuật, đặc biệt là cái hạ tầng đô thị.
Tân Châu cũng xác định rất là rõ trong cái hạ tầng đô thị.
Chỉ có phát triển đô thị thì Tân Châu mới gắn với cái kinh tế biên mậu thì mới đẩy cái Tân Châu lên được.
Qua tròn một thập kỷ, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thị xã luôn phát huy sức mạnh đoàn kết.
Vừa làm vừa học, vừa vận dụng linh hoạt đường lối.
Thời cơ, khai thác tiềm năng thế mạnh, tích cực hợp tác, kêu gọi đầu tư phát triển.
Nhờ vậy đã giúp thị xã Tân Châu hôm nay kịp thời bắt nhịp cùng sự phát triển đi lên của tỉnh cũng như của đất nước.
Và vui mừng hơn với bước ngoặt quan trọng khi thị xã Tân Châu được chính thức công nhận là đô thị loại 3.
Theo quyết định số 1060 ngày 19 tháng 12 năm 2019 của Bộ Xây dựng.
Trong 10 năm qua đó thì.
Khi xác định được những cái mũi đột phá.
Thì Tân Châu tập trung vô đẩy mạnh phát triển.
Thì phải nói đến một cái điều rất là mừng.
Đó là sau 10 năm.
Thì Tân Châu được công nhận là đô thị loại 3.
Thì trong đó các cái hạ tầng mà theo cái hạ tầng kỹ thuật mà theo như nghị quyết 08 đã đề ra.
Và tiếp tục sau đó là kết luận 94 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy tiếp tục đưa Tân Châu phát triển lên thì những cái điểm nghẽn lớn nhất của.
Của Tân Châu là chúng ta tháo gỡ được. Thứ nhất là xây dựng được cầu Tân Châu, đây là một cái ước mơ rất là lâu đời của người dân Tân Châu.
Nối hai cái bờ sông Kinh Sáng và nó chính nó là sự kết nối liên thông đối với Campuchia và các nước ASEAN sau này.
Và mở thêm một cái con đường Kinh Thần Nông nối vào cầu Tân An đi về Phú Tân, và sau này nó sẽ trở thành quốc lộ N1.
Đây là cái điểm mấu chốt để phát triển cái kinh tế biên mậu.
Cái thuận lợi thứ hai đó là cái cửa khẩu quốc tế của Vĩnh Xương đó là được công nhận.
Thì chính đây là một cái cửa độc nhất có cái đường sông, nó tạo điều kiện phát triển cho Tân Châu nếu chúng ta khai thác rất là tốt.
Xây dựng đô thị loại 3 là điều kiện để thị xã Tân Châu có những bước tiến mạnh mẽ trong phát triển kinh tế xã hội.
Đời sống nhân dân từng bước được nâng cao, phúc lợi xã hội được chú trọng.
Tốc độ đô thị quá nhanh, kết cấu hạ tầng được đầu tư nâng cấp đồng bộ theo hướng văn minh hiện đại.
Minh chứng cho thấy, kết quả trong 10 năm qua, tốc độ tăng trưởng kinh tế của thị xã luôn đạt trên 10% một năm.
Thu nhập bình quân đầu người toàn thị xã đạt 52 triệu đồng một người một năm.
Đời sống nhân dân hiện nay đã được thay đổi rất là lớn. Trong đó an ninh trật tự phải nói là giữ vững.
Đảm bảo được các tệ nạn xã hội được từng bước được bài trừ.
Và giữ vững được cái đời sống của người dân yên ổn.
Về văn hóa thì nhà nước cũng đã đầu tư các cái điểm tụ điểm văn hóa, nhà văn hóa.
Trong đó có nhà văn hóa của xã Long An, phải nói là rất là tiêu biểu để cho người dân đến đó sinh hoạt, vui chơi, giải trí.
Mà trong đó cái phong trào đờn ca tài tử của Tân Châu được phát triển rất là lớn.
Sau 10 năm thành lập thị xã đó thì đời sống người dân được nâng cao, kinh tế phát triển.
Bộ mặt thị xã Tân Châu hiện nay đó là mình thấy là.
Đường thì mở rộng, giao thông thì thông thoáng.
Trường học thì xây mới, trường mầm non, trường mẫu giáo.
Bệnh viện thì được mở rộng nâng cấp những phòng dịch vụ.
Nhằm hướng đến nền hành chính hiện đại, hiệu quả và văn minh.
Theo đó, 10 năm qua, thị xã đã tăng cường đẩy mạnh đổi mới, cải cách hành chính.
Riêng năm 2018, kết quả xếp hạng chỉ số cải cách hành chính của thị xã Tân Châu đứng thứ ba trong toàn tỉnh.
Và chỉ số hài lòng của người dân và tổ chức.
Về sự phục vụ của cơ quan hành chính nhà nước hiện đạt 96.
Đứng đầu so với 11 quyện thị, thành phố trên toàn tỉnh.
Đến đây lần đầu thôi nhưng mà ở đây thì phục vụ rất là tốt.
Có nhân viên ở đây mọi người là hướng dẫn.
Mọi cái thắc mắc gì thì hướng dẫn rất là đầy đủ và nhiệt tình.
Thái độ rất là thân thiện.
Không phải riêng tôi mà mọi người đến đây thì thấy đều được hướng dẫn tốt như vậy.
Nhờ những đổi mới kịp thời đồng bộ trong quản lý, cải cách hành chính nhà nước.
Theo đó, thời gian qua, ngoài sự hài lòng của người dân trên địa bàn.
Thị xã Tân Châu còn thu hút nhiều công ty, doanh nghiệp đầu tư vào thị xã.
Như Cốp Mắt, công ty cổ phần cá tra Việt Úc, công ty trách nhiệm hữu hạng Nguyên Phương.
Công ty cổ phần Vĩnh Hoàng với chương trình phát triển giống cá tra ba cấp, phát triển nuôi cá thương phẩm để xuất khẩu.
Ngay từ những ngày đầu, những ngày mới nhận đất thì tập đoàn Việt Úc cũng nhận được sự hỗ trợ rất là lớn.
Từ chính quyền địa phương, từ hướng dẫn các thủ tục rất là nhanh gọn để cho doanh nghiệp phát triển.
Doanh nghiệp an tâm đầu tư trên này.
Thì Việt Úc nhận thấy là tỉnh An Giang mình cũng có cái đề án cá tra ba cấp.
Nó tạo sự liên kết giữa các hộ nuôi, giữa các hộ sản xuất giống.
Nói chung tạo sự liên kết trong chuỗi ngành hàng cá tra.
Chúng tôi kỳ vọng là mình sẽ phát triển.

Cầu Vĩnh Hòa, thị xã Tân Châu này trở thành một cái thủ phủ cá tra.
Một cái nơi lưu giữ cái nguồn gen cá bố mẹ chất lượng cao.
Đã được tập đoàn Việt Úc chọn lọc.
Mình muốn phát triển trở thành một cái thủ phủ cá tra.
Tức là nói tới cá tra giống chất lượng cao là phải nghĩ tới.
Cồn Vĩnh Hòa, thị xã Tân Châu.
Vào năm 2011, khi mới khởi sự xây dựng nông thôn mới.
Tiêu chí bình quân chỉ đạt 5,7 tiêu chí trên một xã.
Đến cuối năm 2019, bình quân 9 xã.
Đạt 13 trên 13.
Chín tiêu chí, 38 trên 49 chỉ tiêu và đã có 4 xã đạt chuẩn nông thôn mới là Long An, Phú Vĩnh, Tân An và Châu Phong.
Thông qua chương trình xây dựng nông thôn mới kết hợp cùng đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp của tỉnh.
Theo đó đến nay, thị xã Tân Châu đã quy hoạch thành công 6 dùng sản xuất ứng dụng công nghệ cao.
Là dùng sản xuất lúa chất lượng cao Tân An, Tân Thạnh và Long An, dùng sản xuất rau màu Châu Phong, Long An.
Dùng sản xuất xoài thơm Vĩnh Hòa, dùng sản xuất hoa kiển, dùng nuôi thủy sản và dùng chăn nuôi bò.
Đồng thời, theo thống kê, năm 2019, giá trị sản xuất nông nghiệp trên 1 hectare đạt 180 triệu đồng một năm.
Tăng trên 100 triệu đồng so với năm hai nghìn mười.
Thu nhập bình quân khu vực nông thôn đạt hơn 41 triệu đồng một người một năm, tăng hơn 25 triệu đồng so với năm 2000.
Như vậy, đồng hành cùng thị xã trong suốt chặng đường 10 năm.
Chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn.
Mới ở Tân Châu đã tạo được nhiều điểm sáng cũng như mang đến luồng gió mới cho nền nông nghiệp nông thôn.
Đồng thời giúp khởi sắc hơn về đời sống vật chất và tinh thần cho người dân ở ngoại thị.